Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối tượng Mloi Tho, 50 tuổi, trú tại xã Ea Leo, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân là ông Rkamiller, 77 tuổi, bố đẻ của Ito.
Theo kết quả điều tra vào tối ngày 4 tháng 10, sau khi nhậu ở nhà một người quen, Ito đến nhà bố đẻ.
Hai bố con tiếp tục uống rượu. Trong lúc đang uống rượu thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Ông Miller dùng dao đâm một nhát vào bụng Ito, nhưng đối tượng đã giật lấy con dao và đâm lại một nhát vào ngực trái.
Khiến cho nạn nhân tử vong ngay tại chỗ. Y Thô được người nhà đưa đi cấp cứu ngay sau đó.